Kết nối tiêu thụ quả vải tại Bắc Giang sẽ diễn ra vào tháng 6 tới.
Hiện đã có gần 300 thương nhân Trung Quốc đăng ký đến mua vải tại huyện Lục Ngạn.
Tại huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương, lô vải thiều đầu tiên đã được xuất đi Singapore, Mỹ và Úc.
Hiện vải thiều chín sớm và vải thiều chính vụ của Bắc Giang sắp bước vào vụ thu hoạch.
Với trên 28.100 ha, sản lượng ước đạt 160 tấn, tăng khoảng 10 tấn so với năm 2019.
Sản lượng vải của tỉnh Hải Dương năm nay ước đạt 45 tấn, tăng 20 tấn so với năm trước.
Các thương nhân thu mua vải tại các tỉnh phải cách ly tập trung 14 ngày.
Tưởng rằng là thứ vứt đi, nhưng theo chia sẻ từ những người chuyên bán lá bàng khô.
Những năm gần đây, nhiều người nuôi cá cảnh bắt đầu tìm tới sản phẩm này để giúp diệt ký sinh trùng.
Và một số loại vi khuẩn gây bệnh cho động vật thủy sản.
Hiện tại, lá bàng khô đang được giao bán với giá 1.000 đồng một lá, nếu mua nhiều sẽ được giảm giá.
Bên cạnh đó, nhiều cửa hàng cũng bán 100.000 đồng một kg.
Không chỉ có các cửa hàng chuyên bán đồ sinh vật cảnh bán mặt hàng này.
Trên các trang thương mại điện tử cũng đua nhau đăng bán với giá giao động từ 800 đến 1.000 đồng một lá.
Những ngày qua, người dân Hà Nội phải đối mặt với thời tiết nắng nóng gay gắt.
Khiến nhu cầu mua và sử dụng điều hòa tăng mạnh.
Tại một số siêu thị điện máy, doanh số bán ra tăng mạnh tới 200% so với tháng trước trong hơn 10 ngày gần đây.
Hiện sản phẩm điều hòa được bày bán tại các siêu thị, cửa hàng điện máy rất đa dạng.
Phổ biến nhất vẫn là các dòng điều hòa một hoặc hai chiều, công suất từ 9.000 đến 12.000 BTU.
Với mức giá từ 6 đến 10 triệu đồng một chiếc.
Các dòng sản phẩm mới ra mắt có mức giá cao hơn với trên 10 triệu đồng một chiếc.
Một số dòng cao cấp có giá từ 20 đến 30 triệu đồng một chiếc.
Bộ Tài chính khuyến cáo các nhà đầu tư cá nhân khi mua trái phiếu doanh nghiệp.
Dù bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19, nhưng khối lượng phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Chỉ giảm nhẹ so với cùng kỳ năm 2019 bằng 98.
Đáng chú ý, doanh nghiệp bất động sản lại chiếm tới 49,1% khối lượng trái phiếu phát hành.
Bộ Tài chính khuyến nghị doanh nghiệp có nhu cầu huy động vốn trái phiếu.
Phải tính toán cụ thể dòng tiền để phát hành trái phiếu gắn với nhu cầu vốn.
Và bảo đảm khả năng trả nợ đến hạn.
Đối với nhà đầu tư, chỉ khi nắm rõ thông tin về trái phiếu và đánh giá được các rủi ro.
Nhà đầu tư, nhất là nhà đầu tư cá nhân mới nên mua trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ.
Thông tin ô tô sản xuất và lắp ráp trong nước có thể được giảm 50% phí trước bạ.
Khiến nhiều người mua lưỡng lự và chờ đợi để tiết kiệm chi phí mua xe.
Với mức giá bán khoảng 2 tỷ cho các dòng xe như GLC hay E-Class.
Người mua có thể tiết kiệm được cả trăm triệu đồng phí đăng ký nếu quy định của chính phủ được áp dụng.
Thủ tướng vừa đồng ý với đề xuất giảm 50 lệ phí trước bạ cho ô tô sản xuất.
hoặc lắp ráp trong nước đến hết năm 2020.
Nếu quy định này được áp dụng, các dòng ô tô dưới 9 chỗ sản xuất trong nước.
Sẽ được giảm một phần mức phí trước bạ được tính từ 10 đến 20% giá xe, tùy theo địa phương đăng ký.
Đây được cho là tin vui với người mua xe.
Lãi suất tiết kiệm tiền đồng từ đầu năm đến nay có hai đợt giảm.
Lượng vốn huy động của các ngân hàng thương mại tăng chậm.
Nếu lãi suất tiết kiệm giảm thêm 1% nữa thì khả năng dòng vốn sẽ chuyển dịch.
Sang kênh chứng khoán, bất động sản bởi giá hiện rẻ hơn trước.
Sau hai đợt giảm trần lãi suất huy động tổng cộng 7,75% so với đầu năm.
Lãi suất tiết kiệm dưới 6 tháng hiện không vượt quá 4,25% một năm.
Trên 6 tháng từ 5 đến 8,5% một năm, khiến dòng tiền có xu hướng dịch chuyển.
Sang các kênh đầu tư khác.
Tuy giá đô la Mỹ tăng mạnh lên gần 24 đồng một đô la Mỹ vào cuối tháng 3.
Nhưng dòng tiền hiện nay lại không đổ vào đô la Mỹ.
Đề xuất cắt điện nước là biện pháp cưỡng chế để xử lý vi phạm hành chính.
Tại điều 86 theo dự thảo luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật xử lý.
Vi phạm hành chính đang khiến dư luận hết sức quan tâm.
Bộ trưởng Bộ Tư pháp đã trình dự thảo luật sửa đổi, bổ sung một số điều.
Của luật xử lý vi phạm hành chính trước Quốc hội ngày 22 tháng 5.
Có bổ sung biện pháp cưỡng chế mới là ngừng cung cấp các dịch vụ điện nước.
Tại địa điểm vi phạm đối với cá nhân tổ chức vi phạm trong xây dựng công trình.
Sản xuất, kinh doanh dịch vụ.
Hiện đang có nhiều ý kiến trái chiều quanh dự thảo này.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 giờ 15 các ngày từ thứ hai đến thứ sáu.
Trên truyền hình Nhân dân sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất.